Mỗi khi cái gọi là tổ chức phóng viên không biên giới.
Viết tắt là RSF, công bố bảng xếp hạng tự do báo chí.
Hoặc phê phán tự do báo chí ở Việt Nam.
Là các thế lực thù địch và một số tổ chức cá nhân thiếu thiện trí.
Lại nhanh chóng hùa theo để vu cáo Đảng và nhà nước Việt Nam.
Trong khi đó, nhiều năm nay.
Các nhà báo chân chính và người có lương tri ở phương Tây.
Lại rất bức xúc với lối làm việc mờ ám, không khách quan.
Rất thiếu trung thực của tổ chức tự xưng vì nhân quyền này.
Bài tổng thuật gồm hai kỳ của Ngọc Dung.
Sẽ cung cấp tư liệu ý kiến giúp bạn đọc tham khảo.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Với tổ chức Phóng viên Không Biên giới.
RSF, rất nhiều nhà báo uy tín ở phương Tây.
Vẫn khuyên mọi người hãy cẩn trọng khi tiếp cận.
Vì theo họ, RSF hoạt động trước hết vì lợi ích.
Của một số quốc gia và tổ chức.
Chứ không phải vì dân chủ và nhân quyền như họ rêu rao.
Thí dụ, ngày 29 tháng 6 năm 2000.
Trang Net Satan đăng bài.
Phóng viên không biên giới hãy chấm dứt tô vẽ.
Nhà báo danh tiếng, từng là trưởng ban kế hoạch.
Văn phòng Thủ tướng và dân biểu Quốc hội Đức.
Từ năm 2003 là tác giả và là đồng sáng lập trang Next Satan.
Trong bài ông cho biết.
Trước đó 4 tuần, với tư cách thành viên của công đoàn truyền thông.
Ông được chuyển đến tận nhà tạp chí chính trị của công đoàn.
Kèm theo một bản đồ thế giới.
Với danh sách xếp hạng tự do báo chí của RFS.
Đó là một bản áp phích in màu khổ to.
Với số lượng in 63.000 bản.
Cung cấp thông tin tình hình tự do báo chí trên thế giới.
Và có lẽ còn để phục vụ việc tuyển mộ thành viên, người ủng hộ.
Áp phích này được đánh dấu bằng năm màu sắc khác nhau.
Thể hiện tình hình tự do báo chí ở các nước.
Đức cùng vài quốc gia nằm ở giữa.
Và Bắc Âu được tô màu trắng thể hiện tình hình tốt.
Pháp và Ba Lan, Anh, Nigeria, Chile.
Mỹ, Canada có màu vàng, xếp hạng 2.
Tức là tình hình khả quan.
Nga, Algeria, Thổ Nhĩ Kỳ, Iraq, Ai Cập.
Ấn Độ, Venezuela, Mexico nhuộm màu đỏ.
Và xếp hạng tư nghĩa là tình hình khó khăn.
Giữa màu đỏ và vàng là màu gần vàng xếp hạng ba.
Tức là có vấn đề có thể nhận biết.
Các nước Iran, Ả Rập Xê Út, Trung Quốc.
Syri, Libya, Cuba bị tô màu đen, xếp hạng năm.
Thể hiện tình hình rất nghiêm trọng.
Theo Muller thì xem bản đồ một cách tổng thể.
Sẽ thấy xếp loại tự do báo chí của RSF.
Thì người tốt và kẻ xấu trên thế giới đang ở đâu?
Nhưng RFF áp dụng những tiêu chí bằng hình thức rất tương đối.
Quốc gia nào theo RFF là ngược đãi phương tiện truyền thông và các nhà báo.
Thì quốc gia đó sẽ bị đưa vào vị trí xếp hạng màu đen.
Còn các tập đoàn phương tiện truyền thông cỡ lớn ngược đãi các nhà báo.
Thì được gọi là tự do báo chí.
Müller cho rằng ở Cộng hòa Liên bang Đức có sự tích tụ rất lớn.
Phương tiện truyền thông vào tay vài ông chủ.
Và một loạt nhà độc quyền khu vực, nhóm độc quyền.
Ở đây chủ sở hữu phương tiện truyền thông dùng quyền lực đầy đọa các nhà báo.
Các ông chủ này chỉ bị chi phối bởi quyền lợi.
Chính trị và kinh tế.
Cổng Internet Dịch vụ Báo chí Nhân đạo ngày 21 tháng 6 năm 2016 đưa tin.
Về một trường hợp như vậy với tên bài.
Tự do báo chí, một biên tập viên trung thực của tờ South Korea bị cho ra rìa.
Về việc một nhà báo có uy tín bị xử lý vì thẳng thắn lên tiếng.
Không né tránh các quyền lợi chính trị của thị trưởng Khon Sử Than.
Và các quyền lợi kinh tế của nhà xuất bản.
Đây là hiện tượng.
Điển hình phổ biến có thể tìm thấy ở nhiều vùng của nước Đức.
Tự do báo chí đang thật sự bị trà đạp bằng bàn chân.
Trong khi đó, những bài hát ca ngợi tự do báo chí theo hình thức.
Vẫn được hát vang lên.
Các nhóm độc quyền và các nhà độc quyền khu vực thường gộp các phương tiện truyền thông.
Như ấn phẩm báo in, đài phát thanh ở khu vực và địa phương thành một tổ hợp.
Hậu quả là các chính trị gia địa phương trong nhiều khu vực của Đức được kèm cặp bởi một.
Chủ sở hữu phương tiện truyền thông duy nhất.
Có lẽ chưa hoặc không được xem xét một cách đầy đủ khi RSF đánh giá và phân loại.
Trên hệ thống truyền thông ở Đức, các chiến dịch được lên kế hoạch và thi hành.
Để tác động đến các quyết định chính trị, qua đó tự do báo chí đúng nghĩa bị xóa bỏ.
Nhưng điều đó không để lại dấu vết trên bản đồ phân loại của RSF.
Các mạng lưới xuyên Đại Tây Dương có tác động rất đáng kể.
Đến việc đưa tin kiến tạo dư luận trên truyền thông chắc chắn không được xem xét và lưu ý.
Rồi thực tế cuộc tranh giành thính giả, khán giả giữa các đài phát thanh truyền hình thương mại.
Các đài công cộng khác nhau không dẫn đến sự đa dạng mà chỉ dẫn đến đơn giản hóa và đồng nhất.
Có lẽ đã không được người ký, người vẽ, nhà phân phối bản đồ thế giới của RSF quan tâm.
Tác động của các tập đoàn truyền thông lớn, của các ông trùm truyền thông ở những nước.
Có tự do báo chí theo hình thức rõ ràng là.
Không được cân nhắc thận trọng.
Ở Mỹ, Anh, Australia, các ông trùm như Murdoch có ảnh hưởng rất lớn.
Lấy hệ thống truyền thông và họ sử dụng để áp đặt lợi ích riêng.
Song điều đó lại không phải là một trở ngại để RSF nhuộm màu vàng các nước này.
Và đánh dấu vị trí tự do báo chí là tình hình khả quan.
Miller cho biết, sau hai lần đến thăm Cuba, ông không muốn ngạo mạn đánh giá.
Về tình hình thực tế của các nhà báo.
Nhưng ông có thể ước đoán một cách tương đối tốt về mức độ tự do ngôn luận.
Tốt hơn nhiều so với quả quyết của nhiều người ở Đức và nhất là của truyền thông Đức.
Ông chưa thể đánh giá mức độ tự do báo chí, nhưng xếp Cuba trong hạng mục thứ năm.
Và là tồi tệ nhất bằng màu đen, trong khi Mỹ được xếp hạng tốt thứ hai màu vàng.
Và được nhận xét tình hình khả quan ít nhất cho thấy sự nông cạn trong việc phân loại của RSF.
Từ các nhận xét này.
Muller kết luận, có lẽ việc RSF công bố một bản đồ tự do báo chí thế giới như vậy.
Chỉ là hành động tuyên truyền vì mục đích tuyên truyền.
Mueller coi đó là điều rất đáng tiếc.
Ngoài việc trình bày tự do báo chí trên thế giới một cách mờ ám qua một tấm bản đồ.
Thì việc RSF phân tán rộng rãi bản đồ này là có vấn đề vì sự phân chia thành hai phía.
Với người tốt và kẻ xấu có thể gây tổn hại xấu tới uy tín, danh tiếng của các nước có liên quan.
Cũng về cái gọi là bản đồ tự do báo chí của RFS.
Ngày 20 tháng 4 năm 2000.
Nhà báo Peter Schwartzbauer, biên tập viên quản lý trang web EGO.
Nhà nghiên cứu ở Viện Báo chí Quốc tế Brot Eric thuộc Đại học Tổng hợp Dortmund đăng trên EGO bài.
Danh sách xếp hạng tự do báo chí, Đức ở vị trí thứ 16.
Bà cho biết bảng xếp hạng của RSF dựa trên những câu trả lời qua bản ghi 87.
Câu hỏi của RSF với 20 ngôn ngữ gửi đến hàng trăm nhà báo.
Nhà nghiên cứu, luật gia, người bảo vệ nhân quyền.
Được chia thành các chủ đề, sự đa dạng phương tiện truyền thông.
Tính độc lập của phương tiện truyền thông, môi trường làm việc báo chí và tự kiểm duyệt.
Khuôn khổ pháp lý, tính minh bạch của cơ quan công quyền, cơ sở hạ tầng sản xuất.
Những câu trả lời có điểm từ 0, tốt nhất, đến 100, tồi tệ nhất mà bản phân loại đưa ra.
Các nhà khoa học luôn cảnh báo phải thận trọng với phương pháp điều tra và tiếp cận bảng xếp hạng của RFS.
Trong đó có bà Snyder, nhà nghiên cứu truyền thông.
Trong sách hướng dẫn của Học viện Làn Sóng Đức.
Bà Snyder đề cập 5 chủ đề trong bảng xếp hạng tự do báo chí của RSF và đặt câu hỏi.
Liệu bảng xếp hạng có thật sự thuyết phục?
Bà nhấn mạnh việc đánh giá 180 quốc gia là rất chủ quan vì dựa trên ý kiến của rất ít người.
Ở các nước châu Âu, RSF dựa vào các chuyên gia khoảng 50 người ở Pháp, 20 người ở Đức.
Nhưng ở các nước châu Phi chỉ có 1 đến 5 người trả lời các câu hỏi cho mỗi nước.
Bà lưu ý, để trả lời 87 câu hỏi phải có một kiến thức rất rộng lớn trên nhiều lĩnh vực khác nhau.
Do đó xuất hiện một điều đáng lo ngại là liệu người được hỏi có thể trả lời mọi câu hỏi một cách rõ ràng, thấu đáo, chính xác.
bà cũng chỉ ra rằng các câu hỏi và các câu hỏi đều có thể trả lời một cách rõ ràng thấu đáo chính xác
Cũng chỉ ra rằng các câu hỏi và các vấn đề cũng như tầm quan trọng của chúng.
Chủ yếu chỉ dựa trên quan điểm của số ít nhân viên RSF.
Tất cả đều sống ở Pháp và hầu hết có xuất xứ gốc châu Âu.
Nhà chính luận, nhà báo Bräutigam, người có 10 năm là biên tập viên thuộc ban biên tập Trung tâm chương trình thời sự của đài truyền hình công cộng số 1 Cộng hòa Liên bang Đức.
Sau đó làm biên tập viên đài truyền hình công cộng NDR.
Từ khi nghỉ hưu.
Ông thường xuyên viết bài cho tạp chí Ossietzky xuất bản ở Berlin.
Ngày 4 tháng 5 năm 2006, trong bài Phóng viên không giới hạn sự xấu hổ, ông nhấn mạnh.
RSF thành lập năm 1985 tại Marseille và ngay cái tên gọi của tổ chức nhân quyền tự xưng này cũng chỉ là bản sao rẻ mạt.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi phần đầu bài tổng thuật gồm hai kỳ của Ngọc Dung.
Bài đăng trên báo Nhân Dân.
Chương trình tạm dừng ở đây. Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong phần tiếp theo của bài viết này trong chương trình sau.